Công an huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng vừa phối hợp với các đơn vị chức năng khám xét và thu giữ trên 41 tấn lá thuốc lá nhập lậu qua biên giới.
Đây là vụ án có số lượng tăng vật thu giữ được từ trước đến nay lớn nhất tại đơn vị này.
Lực lượng chức năng khám xét chỗ ở của đối tượng Đinh Văn Giới sinh năm 1984 và Đinh Thị Tương sinh năm 1986.
Cùng đăng ký hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Côn, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Tại thời điểm kiểm tra, khám xét kho hàng của đối tượng Đinh Thị Tương có 7.147 kg thuốc lá và kho hàng của Đinh Văn Giới có 34.535 kg thuốc lá.
Hai đối tượng đã không xuất trình được giấy tờ hợp pháp của hơn 41 kg thuốc lá nói trên.
Qua thu thập thông tin ban đầu, cơ quan chức năng xác định nguồn gốc số thuốc lá trên được nhập lậu từ bên kia biên giới.
Hiện công an huyện Trùng Khánh đã thu giữ toàn bộ số tang vật, tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.